Trước thực tế có khá nhiều người dân đến và đi về Phú Yên từ các vùng dịch trong thời gian gần đây.
Và nhu cầu xét nghiệm tăng cao.
Ubnd tỉnh Phú Yên đã đề nghị Bộ Y tế xem xét hỗ trợ cho tỉnh 1.000 test xét nghiệm sinh học phân tử.
Chẩn đoán COVID-19.
Số lượng test này thì nhằm chủ động chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2 cho các đối tượng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID.
Từ ngày 25 tháng 3, phòng xét nghiệm của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Triển khai xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 bằng kỹ thuật Real Time PCR.
Sau khi tiếp nhận 500 test xét nghiệm sinh học phân tử chẩn đoán COVID-19.
Phòng đã hoàn tất các điều kiện về nhân sự, cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Và đã được Viện Pasteur Nha Trang tiến hành kiểm tra đánh giá xác nhận năng lực đạt yêu cầu.
Đối với phòng xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2.
Hiện Phú Yên không có trường hợp bệnh xác định.
Có 20 trường hợp bệnh nghi ngờ đang cách ly điều trị tại cơ sở y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đã thực hiện giám sát y tế cho 18.102 trường hợp có yếu tố dịch tễ liên quan đến COVID-19.
Và còn 2.409 trường hợp đang trong thời gian giám sát.